Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2016 và triển khai nhiệm vụ năm 2017. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự và chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng nhấn mạnh năm 2016 là năm đặc biệt khó khăn về nhân tai và thiên tai, nhưng chỉ tiêu Quốc hội giao cho đều đạt, không bị đổ bể trước mục tiêu được giao.
Thế nhưng chưa bao giờ doanh nghiệp được phát triển như hiện nay, tăng trưởng bao trùm xanh hơn, sạch hơn. Đây cũng là định hướng chỉ đạo cho mục tiêu phát triển chính phủ kiến tạo vì dân, cần phải cải cách để đấu tranh giải phóng sức sản xuất, bảo vệ quyền con người, tự do đầu tư kinh doanh bước đầu đã khởi sắc, niềm tin của người dân được khơi dậy.
Thủ tướng nhấn mạnh, về thể chế, chính sách pháp luật đã xây dựng được một số chủ trương lớn nhằm nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động, sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Báo cáo trình Quốc hội, Chính phủ được tăng lên về chất lượng, công tác thống kê có tiến bộ. Tuy nhiên, nhìn vào hạn chế thì vẫn còn một số ít nhiệm vụ được giao chưa hoàn thành tiến độ, chất lượng chưa đáp ứng được yêu cầu, công tác phối hợp giữa các bộ ngành liên quan còn lỏng lẻo.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng đã chỉ rõ những điểm nghẽn mà Trung ương xác định vẫn chưa tháo gỡ được. Thủ tướng cũng chỉ rõ công tác dự báo và phản ứng chính sách còn chậm, vì vậy trong năm 2017 cần phải rút kinh nghiệm ngay.
Một bộ phận cán bộ vẫn còn chưa sát dân dẫn đến tiêu cực.
Năm 2017 dự báo vẫn còn nhiều khó khăn, thách thức từ nội tại nền kinh tế cũng như tác động từ kinh tế thế giới đến nền kinh tế nước ta.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Kế hoạch và Đầu tư cần tiếp tục quán triệt thực hiện nghị quyết Đại hội thứ 12 của Đảng, các nghị quyết của Trung ương, theo dõi sát tình hình thực hiện, nâng cao hơn nữa chất lượng công tác phân tích và dự báo kinh tế vĩ mô.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư cần tập trung hoàn thiện một số dự án luật như luật quy hoạch, luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa, tập trung cho ý kiến để trình Bộ Chính trị về đặc khu kinh tế và xây dựng các văn bản pháp luật theo sự phân công, tăng cường công tác phối hợp nghiên cứu, trao đổi thông tin vĩ mô, chủ động xây dựng các báo cáo, các kịch bản, kịp thời tham mưu với Thủ tướng Chính phủ các giải pháp chỉ đạo, điều hành kinh tế vĩ mô.